Mỹ phát triển phương pháp tiêu diệt HIV tiềm ẩn trong tế bào.
Các nhà nghiên cứu của Mỹ đã nâng cấp một phương pháp được phát triển vào năm 2010.
Để loại bỏ và tiêu diệt virus HIV tiềm ẩn trong tế bào người.
Điều từ trước tới nay chưa thực hiện được.
Theo một công bố trên tạp chí y khoa Nature Communication ngày 14 tháng 1.
Các nhà khoa học từ trường Đại học California, Los Angeles, UCLA.
Đã phát hiện ra một phương pháp mới điều trị virus gây suy giảm miễn dịch ở người là HIV.
Từ đó có thể chữa khỏi cho các bệnh nhân HIV.
Phóng viên Thông tấn xã Việt Nam tại Mỹ cho biết.
Các nhà nghiên cứu của UCLA đã nâng cấp một phương pháp được phát triển vào năm 2011.
Để loại bỏ và tiêu diệt virus HIV tiềm ẩn trong tế bào người.
Tác giả chính của công trình nghiên cứu Yoli Kim cho biết.
Những phát hiện này cho thấy.
Có thể loại bỏ HIV ra khỏi cơ thể.
Điều từ trước tới nay chưa thực hiện được.
Bà cho rằng nghiên cứu này mở ra mô hình mới về khả năng chữa khỏi HIV trong tương lai.
trong phương pháp được phát triển năm hai nghìn mười tám
Các nhà khoa học sử dụng một hợp chất tổng hợp đặc biệt.
Để kích hoạt virus HIV bất hoạt trên chuột.
Có hệ thống miễn dịch được thay đổi giống với hệ thống miễn dịch của con người.
Khi thực hiện phương pháp này.
Các nhà khoa học kết hợp với các loại thuốc kháng virus.
Thường được sử dụng để tiêu diệt virus HIV đang hoạt động.
Kết quả cho thấy phương.
Này đã tiêu diệt được khoảng 25% tải lượng virus HIV ở chuột ở trong 24 giờ.
Tuy nhiên, trong nghiên cứu mới.
Nhóm các nhà nghiên cứu của UCLA đã thêm các tế bào tiêu diệt sự khỏe mạnh.
Giống như các tế bào được tạo ra ở một người khỏe mạnh.
Để loại bỏ virus HIV được kích hoạt ở chuột.
Kết quả đã loại bỏ được hoàn toàn virus ở 40% số cá thể chuột được nghiên cứu.
Hiện tại, nhóm nghiên cứu đang nỗ lực để đưa tỷ lệ này lên con số tuyệt đối 100%.
Và tiến đến giai đoạn thử nghiệm mới trên người.
Trưởng nhóm nghiên cứu Jolie Kim cho biết.
Chúng tôi sẽ chuyển sang các nghiên cứu lâm sàng ở động vật linh trưởng.
Không phải con người với mục tiêu cuối cùng là thử nghiệm phương pháp tương tự ở người.
Những kết quả khích lệ nói trên đang mang lại hy vọng cho hàng triệu người có HIV.
Về việc các nhà khoa học có thể tìm ra thuốc điều trị cho họ.
Trước khi chuyển sang giai đoạn mắc hội chứng suy giảm miễn dịch mắc phải là AIDS.
Người nhiễm HIV mắc COVID-19 có nguy cơ tử vong cao hơn 30.
Lần so với người không nhiễm. Nhiễm HIV là tình trạng nhiễm virus suy giảm miễn dịch ở người.
Virus này tấn công hệ thống miễn dịch và phá hủy các tế bào bạch cầu.
Người bị nhiễm HIV gọi là dương tính với HIV.
Tuy nhiên, kết quả xét nghiệm máu có thể âm tính nếu thực hiện xét nghiệm quá sớm sau khi nhiễm.
Không giống như các virus khác, virus HIV sẽ tồn tại trong cơ thể người suốt đời.
Sau nhiều tháng hoặc nhiều năm nhiễm HIV.
Người bệnh sẽ phát triển hội chứng suy giảm miễn dịch mắc phải là AIDS.
Bệnh do virus.
HIV gây ra, gọi chung là HIV/AIDS.
Virus HIV giết chết hoặc phá hủy các tế bào miễn dịch của cơ thể.
Cơ thể con người không thể chống lại bệnh này.
Người bị ết có nguy cơ tử vong do mắc thêm các bệnh nhiễm trùng cơ hội.
Vốn thường không gây bệnh nghiêm trọng ở những người khỏe mạnh bình thường.
Theo tiến sĩ bác sĩ Đỗ Thị Thanh Nhàn.
Người nhiễm HIV mắc COVID-19 có nguy cơ chuyển nặng.
Tử vong cao hơn khoảng 30 lần so với người bình thường.
Thông tin trên được đưa ra trong buổi gặp mặt báo chí.
Nhân tháng hành động quốc gia phòng chống HIV.
Khởi động chiến dịch yêu mới khó, phòng chống HIV có ngại gì?
Tại buổi gặp mặt, tiến sĩ Hoàng Đình Cảnh.
Phó Cục trưởng Cục Phòng chống HIV/AIDS cho biết.
Theo dự báo của các chuyên gia y tế.
Đại dịch Covid còn kéo dài và HIV/AIDS vẫn là thách thức lớn đối với Việt Nam.
Mỗi năm, nước ta phát hiện hơn 30 người nhiễm HIV.
Và có tới 15 người tử vong do AIDS.
Phần lớn số người nhiễm HIV là ở lứa tuổi trẻ.
Tuổi lao động trụ cột của gia đình.
Do tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Để điều trị hiệu quả cho người nhiễm HIV.
Các cơ sở y tế đã thành lập đội đặc nhiệm để xử lý các tình huống.
Cụ thể, người nhiễm HIV được cấp thuốc ARV trong 3 tháng.
Thay vì hàng ngày phải đi lấy thuốc uống như trước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, khi cả thành phố giải phong tỏa vì Covid.
Các cơ sở y tế đã kê đơn thuốc trong 7 ngày.
Cho người nhiễm HIV tự điều trị tại nhà.
Từ thực tế trên, Cục Phòng chống HIV/AIDS đã xây dựng hướng dẫn.
Kịch bản cho trường hợp người nhiễm HIV phải cách ly tại nhà.
Và tình huống cơ sở điều trị cho bệnh nhân phải cách ly.
Phong tỏa vì covid mười chín.
Để đảm bảo người nhiễm HIV không bị dứt thuốc.
Các đơn vị đã xây dựng kế hoạch dự phòng cấp phát thuốc cho người bệnh.
Theo ông Cảnh, chiến lược quốc gia chấm dứt dịch S vào năm 2030.
Đang đi đúng hướng.
Trong 30 năm ứng phó với HIV/AIDS.
Việt Nam đã rút ra nhiều bài học kinh nghiệm để phòng và điều trị bệnh.
Ông Cảnh cho rằng để chấm dứt đại dịch.
Chúng ta đang xác định mục tiêu 95% người nhiễm HIV.
Biết được tình trạng nhiễm bằng cách nâng cao nhận thức cho họ.
Để họ tự đi xét nghiệm.
Với những người nhiễm HIV thì cần điều trị sớm.
Có thể điều trị ngay tại xã phường.
Từ đó củng cố hành lang pháp lý cho công tác phòng chống dịch hivs.
Thay đổi hình thức truyền thông về dự phòng.
Điều trị, thực hiện giải pháp can thiệp.
Thay đổi hành vi, cung cấp bơm kim tiêm.
Điều trị methadone.
Hướng tới mục tiêu người nhiễm HIV cơ bản được điều trị thuốc ARV.
Và người có nguy cơ cao được điều trị dự phòng PrEP.
Người nhiễm HIV có nguy cơ mắc COVID-19 cao hơn 30% so với người không mắc HIV.
Thông tin về nguy cơ mà người nhiễm HIV phải đối mặt khi mắc covid mười chín.
Tiến sĩ, bác sĩ Đỗ Thị Thanh Nhàn, Cục Phòng chống HIV/AIDS cho biết.
Người nhiễm HIV có nguy cơ mắc COVID-19 cao hơn 30% so với người bình thường.
Đặc biệt là phải vào viện cao hơn so với người không nhiễm HIV.
Theo thống kê, người nhiễm HIV mắc covid mười chín.
Điều trị nội trú trong bệnh viện.
Có nguy cơ chuyển nặng và tử vong cao hơn khoảng 30 lần so với những người nhập viện nhưng không nhiễm HIV.
Chính vì thế, Việt Nam đang đẩy mạnh chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 cho người nhiễm HIV.
Theo quyết định của Bộ Y tế.
Người nhiễm HIV là một trong những đối tượng ưu tiên cần được tiêm vaccine covid mười chín.
Hiện nay, Cục Phòng chống HIV/AIDS đang xây dựng các cách tiếp cận.
Để tăng cường việc tiêm vaccine COVID-19 cho người nhiễm HIV.
Về tỷ lệ tử vong của người nhiễm HIV.
Covid mười chín thì đến nay chưa có số liệu cụ thể.
Tuy nhiên, một số cơ sở y tế đã ghi nhận trường hợp người nhiễm HIV tử vong sau khi mắc covid mười chín.
Báo động nguy cơ nhiễm HIV ở nhóm đồng giới nam.
Chia sẻ về tình hình lây nhiễm HIV ở nhóm đồng giới nam.
Thạc sĩ bác sĩ Võ Hải Sơn, trưởng phòng giám sát xét nghiệm, Cục Phòng chống HIV/AIDS cho biết.
Đối tượng chính làm lây truyền HIV hiện nay là nhóm người đồng giới nam.
Khi quan hệ tình dục.
Nhóm đồng giới nam có nguy cơ lây truyền HIV cao.
Số người nhiễm HIV có xu hướng gia tăng.
Và số người trong nhóm đồng giới nam cũng tăng trong 2 đến 3 năm gần đây.
Bác sĩ Sơn cho hay.
Nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này là do kiến thức và kỹ năng của người đồng giới còn hạn chế.
Thực tế, cán bộ y tế đã phát hiện trường hợp học sinh trung học phổ thông nhiễm HIV.
Ngoài ra, một vấn đề đáng quan ngại hiện nay là tình trạng sử dụng ma túy rồi quan hệ tình dục tập thể.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm HIV.
Thậm chí, một số người không biết mình nhiễm HIV nên khi quan hệ tình dục không ý thức tự bảo vệ bản thân và bảo vệ cho người khác.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp, để điều trị hiệu quả cho người nhiễm HIV.
Bác sĩ Sơn khuyến cáo các cơ sở y tế cần có hướng dẫn khám điều trị ARV trong tình hình dịch COVID-19.
Hướng dẫn phòng chống dịch covid mười chín tại cơ sở cấp phát thuốc methanol.
Thay đổi mô hình cung ứng dịch vụ xét nghiệm HIV từ trực tiếp sang online.
Hướng dẫn cấp phát thuốc nhiều ngày, thành lập nhóm hỗ trợ tránh gián đoạn cấp phát thuốc ARV.
Người, giám sát và hỗ trợ kỹ thuật online, làm việc tại nhà, hỗ trợ từ xa hoặc cử cán bộ trực tiếp tham gia hỗ trợ các tỉnh công tác phòng chống HIV/AIDS.